Thông tin mới về vụ báo điện tử của Đài Tiếng Nói Việt Nam vov.vn bị tấn công mạng.
Vào chiều ngày hôm qua, theo thông tin từ Bộ Công an, cơ quan chức năng đã bước đầu khởi tố một bị can trong vụ việc này.
Tuy nhiên, cơ quan công an chưa cung cấp danh tính và tội danh của người này vì vụ án đang trong quá trình điều tra mở rộng.
Một số người khác liên quan đã được cơ quan công an triệu tập lấy lời khai làm rõ.
Theo Thiếu tướng Lê Minh Mạnh, Phó Cục trưởng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an.
Kết quả điều tra ban đầu đã xác định các đối tượng có hành vi tấn công mạng.
Theo thông tin từ báo điện tử VOV, trong hai ngày 12 và ngày 13 tháng 6, một số đối tượng đã có hành vi kích động.
Tạo các tài khoản ảo để tấn công vào nhiều nền tảng của báo điện tử VOV, vov.vn.
Việc tờ báo bị tấn công đã ảnh hưởng đến hoạt động của tòa soạn, ảnh hưởng đến quyền truy cập thông tin của độc giả.
Báo điện tử VOV đã khẩn cấp liên hệ với các đơn vị chức năng của Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Để phối hợp giải quyết, xử lý những sai phạm của các đối tượng quá khích do cố tình tấn công các nền tảng kỹ thuật của một cơ quan truyền thông quốc gia.
Ngoài ra, VOV đang rà soát tìm mã độc trong hệ thống, đồng thời hạn chế hậu quả do các đợt tấn công mạng gây ra, phối hợp với các cơ quan chức năng giải quyết vụ việc.